Trong khi đó thì liên quan tới nồng độ cồn, một lái xe ở Quảng Ninh đã có hành vi thông chốt khi thấy lực lượng chức năng.
Đội Cảnh sát giao thông đường bộ số 2, Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh đã bàn giao lái xe là Sú Văn Đông.
Và các đối tượng có liên quan cho công an thành phố Hạ Long để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi không chấp hành hiệu lệnh dừng xe.
Bỏ chạy, đe dọa đến an toàn tính mạng, sức khỏe của những người xung quanh.
Trước đó tại km 110+300 quốc lộ 18 qua thành phố Hạ Long, khi tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện kiểm tra nồng độ cồn.
Sú Văn Đông sinh năm 1988, trú tại phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long, điều khiển xe ô tô mang biển số 30A 45391, trên xe chở theo hai người.
Đã không chấp hành hiệu lệnh mà lao phương tiện qua chốt tăng ga bỏ chạy.
Ngay lập tức, thông tin phương tiện vi phạm được chuyển tới các tổ công tác ở phía trước.
Đồng thời, dùng phương tiện chuyên dụng và loa thông báo yêu cầu.
Tuy nhiên thì Sú Văn Đông đã không chấp hành mà tiếp tục điều khiển phương tiện lạng lách, bỏ chạy.
Đe dọa trực tiếp tới an toàn tính mạng, sức khỏe của những người tham gia giao thông khác.
Sau khi lực lượng chức năng dừng được phương tiện qua kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Sú Văn Đông là 0,694.